Thưa quý vị, thời gian qua, lưu lượng hàng nông sản xuất khẩu qua cửa khẩu Lào Cai tăng mạnh.
Chủ yếu là các loại trái cây từ các tỉnh miền Nam để tạo điều kiện cho doanh nghiệp.
Tỉnh Lào Cai đã duy trì hoạt động thông quan hàng hóa 24/7 với việc hỗ trợ tối đa về giải quyết.
Thủ tục hành chính. Tuy nhiên, vẫn còn những vướng mắc về việc cấp số thông hành cho lái xe và.
Những ngày cuối tuần khiến việc xuất khẩu hàng hóa gặp khó.
Theo phản ánh của nhiều lái xe chở trái cây xuất khẩu, thời gian qua họ gặp không ít khó khăn.
Trong việc làm sổ thông hành vào thời điểm cuối tuần, bởi khi lên tới cửa khẩu Kim Thành.
Lái xe không kịp hoàn thiện thủ tục vì vướng ngày nghỉ thứ bảy chủ nhật nên phải đợi sang tuần sau.
Tuy nhiên vì là hàng nông sản, nếu không được xuất khẩu ngay rất dễ bị hư hỏng. Lái xe lên đến nơi không đi trả được hàng mà phải thuê tài, rồi chi phí là hết từ 1 đến 3 triệu. Cho nên quá tốn kém. Hoa quả mà không may bị.
Nhiều thủ tục hành chính đã được các lực lượng chức năng tại cửa khẩu Lào Cai tạo điều kiện tối đa.
Rút ngắn thời gian cho doanh nghiệp, nhưng nút thắt ở việc cấp sổ thông hành vào ngày cuối tuần.
Vẫn vướng mắc. Nhiều chủ hàng buộc phải thuê lái xe ở Lào Cai để đưa phương tiện sang bên kia biên giới.
Gây phát sinh chi phí và tiềm ẩn nhiều rủi ro trong quá trình vận chuyển.
Thường thường thuê qua bển người ta chỉ chạy qua thôi, còn hàng hóa này kia đâu có bảo đảm cho mình được.
Cửa khẩu Lào Cai thì qua thì sang hàng nhanh đó, nhưng mà thủ tục nó hơi chậm hơn cái chỗ khác.
Như làm sổ sách, sổ thông hành rồi nó rơi vào thứ bảy chủ nhật thì khó làm hơn.
Còn mấy cửa khẩu kia thì ngày nào cũng hoạt động hết.
Theo phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lào Cai, lái xe xuất khẩu là đối tượng ưu tiên.
Để cấp sổ thông hành.
Tuy nhiên hiện tại đơn vị vẫn chưa bố trí được lực lượng làm việc vào ngày nghỉ.
Nên không giải quyết được nhu cầu cho lái xe.
Theo quy định là chúng tôi không làm thứ bảy, chủ nhật.
Tuy nhiên, trong thời gian tới thì để phục vụ xuất nhập khẩu hàng hóa nông sản.
Theo cái đề nghị của các doanh nghiệp và ban kinh tế cửa khẩu.
Thì phòng quản lý xuất nhập cảnh sẽ báo cáo Đảng ủy, lãnh đạo công an tỉnh.
Tăng cường thêm lực lượng phương tiện để làm thứ bảy chủ nhật để phục vụ nhân dân.
Và đặc biệt là lái xe xuất nhập khẩu hàng hóa được tốt hơn.
Ban quản lý khu kinh tế tỉnh Lào Cai đã có công văn đề nghị các đơn vị.
Bố trí cán bộ làm việc vào ngày lễ và cuối tuần để hỗ trợ tối đa cho doanh nghiệp.
Giải quyết thủ tục hành chính, đặc biệt trong thời gian tới.
Khi quả vải thiều sẽ bước vào xuất khẩu chính vụ.